Tính đến cuối tháng 6, toàn tỉnh Cà Mau có thêm 243 doanh nghiệp thành lập mới với tổng vốn đăng ký gần 1.180 tỷ đồng.
So với cùng kỳ năm 2016, số doanh nghiệp thành lập ít hơn 11 doanh nghiệp nhưng số vốn đăng ký cao hơn 187 tỷ đồng.
Tính đến thời điểm này, tỉnh Cà Mau đã cấp giấy chứng nhận cho trên 4.500 doanh nghiệp với tổng số đăng ký gần 29.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, số doanh nghiệp bị ngành chức năng thu hồi giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh tăng gấp 5 lần so với cùng kỳ do vi phạm các quy định về thuế.
Ngoài ra có 53 doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động, tăng gấp 2,65 lần so với cùng kỳ năm 2016.
6 tháng đầu năm 2017, tỉnh Cà Mau đã thu hút đầu tư thêm 25 dự án với tổng vốn đăng ký hơn 1.600 tỷ đồng.
Nâng tổng số dự án đã cấp giấy chứng nhận đầu tư lên 259 dự án với tổng vốn đầu tư lên 98.600 tỷ đồng.
Trong đó có 34 dự án đầu tư thuộc khu công nghiệp.